Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Vừa rồi là một số thông tin đáng chú ý sẽ có trong bản tin ngày hôm nay, thứ sáu ngày 9 tháng 9.
Và sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, Thanh tra Bộ Công Thương vừa ra thông báo về việc tạm dừng áp dụng hình thức xử phạt bổ sung.
Tước giấy phép kinh doanh xuất khẩu, nhập khẩu xăng dầu đối với 5 doanh nghiệp đầu mối phía Nam.
Trước đó, thanh tra Bộ Công Thương đã có công văn về việc thực hiện quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với những sai phạm trong kinh doanh xăng dầu.
Theo đó, các doanh nghiệp bị xử phạt theo quyết định của Thanh tra Bộ Công Thương là.
Công ty Cổ phần Thương mại Dầu khí Đồng Tháp, Công ty Cổ phần Xuất nhập khẩu Xăng dầu Tín Nghĩa.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên dầu khí tp hcm Sài Gòn Petro.
Công ty trách nhiệm hữu hạn xăng dầu Hùng Hậu, Công ty cổ phần dầu khí Đông Phương.
Cùng với thông báo về việc tạm dừng xử phạt rút giấy phép.
Thanh tra Bộ yêu cầu 5 thương nhân đầu mối thực hiện nghiêm túc hình thức phạt tiền.
Theo quyết định xử phạt vi phạm hành chính đã được ban hành.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hai phương tiện.
Để xác minh làm rõ hành vi vận chuyển cát trái phép để xử lý theo quy định.
Trước đó qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng cảnh sát đường thủy phòng cảnh sát giao thông công an Đồng Nai.
Phát hiện hai phương tiện ghe gỗ và xà lan sắt do hai ông Trần Trọng Nguyên và Nguyễn Tấn Nghĩa điều khiển.
Cả hai đều quê ở Long An và đang vận chuyển khoảng 24 mét khối cát trên sông Đồng Nai.
Đoạn qua phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Qua kiểm tra, hai ông Nguyên và Nghĩa chưa xuất trình được các loại giấy tờ liên quan đến phương tiện.
Người điều khiển phương tiện và giấy tờ chứng minh nguồn gốc số cát trên.
Chiều ngày 9 tháng 9, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang cho biết.
Vừa phát hiện và bắt quả tang hai đối tượng đang tập kết số lượng lớn thuốc tân dược và hàng hóa nhập lậu.
Tại khu vực biên giới thuộc tổ 5 khóm Vĩnh Chánh, phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc.
Trước đó vào khoảng 5 giờ 10 phút ngày 8 tháng 9, qua tin báo của quần chúng nhân dân.
Có đối tượng đang điều khiển vỏ lãi vận chuyển hàng hóa từ hướng biên giới Campuchia.
Và tập kết dưới sàn nhà tại khu vực bờ kênh Vĩnh Tế thuộc tổ 5 khóm Vĩnh Chánh.
phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc.
Phòng cảnh sát đường thủy và công an phường Châu Phú A cùng lực lượng chức năng đến địa điểm để kiểm tra.
Qua kiểm tra thì phát hiện và bắt quả tang Nguyễn Thị Kim và Nguyễn Thị Bế.
Cùng sinh năm 1983, cùng chú tại phường Vĩnh Ngươn, thành phố Châu Đốc.
Đang tập kết dưới sàn nhà số 362 cặp bờ kênh Vĩnh Tế, 14.000 viên thuốc có dòng chữ Trung Quốc.
Chai nước yến xuất xứ Thái Lan, 5 kg nhang mũi Thái Lan, 132 hủ dầu cù.
Là và.
Kg quần áo lót nữ không rõ nguồn gốc, tổng trị giá hàng hóa khoảng 125 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Châu Đốc lập biên bản, tạm giữ tang vật để tiếp tục điều tra, xác minh làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong khi đó tại Cà Mau, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau vừa thực hiện lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc.
Đối với bốn bị can trong vụ án vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Ủy ban Nhân dân xã Tân Phú.
Huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau.
Sau khi tống đạt quyết định khởi tố các bị can về tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau đã phân công các tổ công tác thi hành lệnh khám xét chỗ ở đối với Nguyễn Hoàng Quảnh.
Và Huỳnh Thanh Hoàng, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Tân Phú, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau.
Đồng thời, thực hiện lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với Nguyễn Thị Son, nguyên kế toán và Nguyễn Thị Mừng.
Thủ quỹ Ủy ban nhân dân xã Tân Phú.
Quá trình khám xét, lực lượng làm nhiệm vụ tạm giữ một số giấy tờ và tài liệu có liên quan.
Theo hồ sơ, bốn bị can trên đã có hành vi như lợi dụng chức vụ quyền hạn chỉ đạo kế toán lập khống, giả mạo chứng từ.
Gây thiệt hại hàng trăm triệu đồng đối với ngân sách xã Tân Phú, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau.
Vào đêm ngày 7 tháng 9 vừa qua, Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Bộ Công an đã phối hợp với các đơn vị chức năng tiến hành kiểm tra cơ sở kinh doanh thực phẩm.
Tại tổ 21 Thanh Trì, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội và thu giữ 3,5 tấn bánh kẹo các loại không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện số lượng lớn hàng hóa là bánh kẹo, táo đỏ sấy khô.
Có nhãn ghi bằng tiếng nước ngoài được đựng trong các thùng cắt tông.
Với toàn bộ số hàng hóa trên, chủ cơ sở là ông Lê Văn Đàm, sinh năm 1990, thường trú.
Tại tổ 29 phường Vĩnh Hưng, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Đã không xuất trình được các hóa đơn chứng tử hợp pháp chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm đếm, tạm giữ toàn bộ số hàng hóa trên.
Gồm hơn 200 thùng và 3.518 hộp và các gói loại bánh kẹo với tổng trọng lượng khoảng 3,5 tấn.
Để tiếp tục điều tra xác minh làm rõ hành vi vi phạm theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo sau đây xin mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật có trong 24 giờ qua. Cổ phiếu HVN của Tổng công ty Hàng không Việt Nam Vietnam Airlines vừa bị lưu ý khả năng hủy niêm yết nếu.
Cổ phiếu HVN đang nằm trong diện kiểm soát vì vốn chủ sở hữu âm hơn 2.100 tỷ đồng. Theo báo.
Cáo tài chính hợp nhất quý 1 và lợi nhuận sau thuế của công ty mẹ 2 năm gần nhất cũng là số âm. Nếu tiếp tục kinh doanh thua lỗ, 2,2 tỷ cổ phiếu HVN của công ty này có thể bị hủy bỏ niêm yết theo luật chứng khoán.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, hiện 45% doanh nghiệp vận tải khách cố định đã kê khai giảm giá cước.
Cũng theo thống kê, ở lĩnh vực đường bộ, khoảng 64% các đơn vị kinh doanh vận tải bằng xe taxi.
Sau khi kê khai tăng giá đã giảm từ 800 đến 1.000 đồng một km.
Trước đó từ tháng 7 đến nay, sau khi Quốc hội, Chính phủ và các bộ ngành địa phương.
Thực hiện các giải pháp để điều.
Hành giảm giá nhiên liệu nhằm bình ổn giá thị trường.
Bộ Giao thông Vận tải đã có nhiều văn bản chỉ đạo các đơn vị hướng dẫn, giám sát kê khai.
Niêm yết giá và việc bán vé đúng giá niêm yết đối với các đơn vị kinh doanh vận tải.
Dữ liệu mới nhất từ Trung tâm Lưu ký Chứng khoán Việt Nam cho thấy.
Trong 8 tháng vừa qua, số tài khoản giao dịch của nhà đầu tư mới mở đạt 155.456 tài khoản.
Con số này đã giảm 22% so với lượng tài khoản mở mới trong tháng 7.
Là 199.562 tài khoản.
Nếu so với các con số kỷ lục đạt được trong tháng 5 năm 2022 là
Và tháng 6 là hơn 466.000 tài khoản.
Thì lượng tài khoản chứng khoán mở mới tháng 8 chỉ bằng khoảng 1 phần 3.
Qua 8 tháng, thành phố Hồ Chí Minh thu hút hơn 2,7 tỷ đô la Mỹ vốn đầu tư nước ngoài, cao nhất cả nước.
Đồng thời tại thành phố Hồ Chí Minh có gần 1,5 tỷ đô la Mỹ vốn FDI.
Đăng ký tăng thêm, tăng gần 130% so với cùng kỳ năm ngoái.
Và gần 310 triệu đô la Mỹ vốn đăng ký cấp mới.
Trong đó có nhiều dự án quy mô lớn sử dụng công nghệ hiện đại.
Như vậy, tổng vốn đầu tư nước ngoài đăng ký tại thành phố Hồ Chí Minh tăng gần 25% so với cùng kỳ năm ngoái.
Riêng khu vực đầu tư trực tiếp FDI đóng góp hơn 15% vào ngân sách của thành phố.
Thưa quý vị, sinh ra và lớn lên trong gia đình có truyền thống.
Hành nghề y bằng những bài thuốc gia truyền quý của người dân tộc Tày.
Chị Nguyễn Thị Huyền đã sớm nuôi dưỡng ước mơ chữa bệnh cứu người.
Và trở thành lương y được nhiều người biết đến.
Cô gái người dân tộc Tày này đã sở hữu hơn 30 bài thuốc nam cổ.
Cùng phương pháp chữa được nhiều bệnh mãn tính.
Hiện nay chị Nguyễn Thị Huyền đang công tác tại Bệnh viện Đa khoa huyện Quang Bình, tỉnh Hà Giang.
Và được giới chuyên môn đánh giá là một người thầy thuốc y đức.
Có khát vọng cống hiến cho nền y học nước nhà và công cuộc duy trì và bảo tồn các cây thuốc quý của dân tộc.
Gia đình tôi thì có truyền thống làm nghề y, thì từ nhỏ thì tôi cũng đã được theo ông bà và mẹ là đi lên rừng để biết, để nhận dạng biết cây thuốc rồi.
Sau là tôi cũng thấy đam mê quá thì tôi cũng đi học ở trường Y Hà Giang. Và.
Hiện tại thì tôi cũng đang công tác tại Bệnh viện Đa khoa Quang Bình.
Với tâm niệm, người thầy thuốc phải làm được nhiều loại thuốc tốt để cứu người.
Và phải biết yêu thương, giúp đỡ những người khổ hơn mình.
Bởi vậy, hơn 13 năm gắn bó với cây thuốc.
Lương y Nguyễn Thị Huyền đã bốc thuốc và chữa bệnh miễn phí cho nhiều lượt bệnh nhân nghèo.
Ngoài ra, lương y Nguyễn Thị Huyền cũng thường xuyên tổ chức các chương trình tặng quà cho người nghèo.
Người có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn để giúp họ vơi đi nỗi đau bệnh tật.
Có thêm động lực để vươn lên trong cuộc sống.
Rồi. Thế thì đi khám ở bệnh viện thì lấy thuốc ở bệnh viện uống thì cũng không khỏi. Thế cô mới lấy thuốc ở cô Huyền này ấy. Ở cái vùng đất này ấy, là rất là nhiều bệnh nhân nghèo, thì tôi thì toàn là điều trị cho bệnh nhân là miễn phí, để cho miễn là sao để cho bệnh nhân khỏi là mình vui rồi. Là rất là nhiều lượt.
Bệnh nhân đến khám và điều trị để bốc thuốc và uống thuốc thì tôi cũng thấy bệnh nhân là khỏi.
Thân tôi thì cũng rất là yêu nghề và tôi cũng đã tìm tòi.
Nghiên cứu làm sao để cái bài thuốc nó sẽ hiệu quả hơn để điều trị cho bệnh nhân.
Bệnh viện Đa khoa huyện Quang Bình là cái huyện vùng cao.
Đa số là nhân dân các dân tộc là rất là nghèo, nên là khi vào viện có những trường hợp nào mà khó khăn thì đồng chí Huyền sẽ giúp đỡ những cái trường hợp đấy, giúp đỡ về tinh thần, về vật chất, có thể tặng quà hoặc là tiền để giúp cái bệnh nhân trong cái thời gian điều trị.
Đồng chí điều dưỡng Nguyễn Thị Huyền tác phong rất nhanh nhẹn và cái tinh thần thái độ rất nhiệt tình, chăm sóc bệnh nhân tận tình chu đáo.
Với chị, không hạnh phúc nào, sự đền đáp nào lớn bằng những nụ cười của người bệnh. Niềm tin, sức khỏe của người bệnh chính là món quà lớn nhất mà người thầy thuốc nhận được trong sự nghiệp chữa bệnh, cứu người.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Hẹn gặp lại quý vị vào 16 giờ hàng ngày trên truyền hình Công an Nhân dân.